Sau chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, ngày 10 tháng 10 năm 1954, năm.
Cửa Ô rộng mở trong cờ hoa và biểu ngữ đón chào đoàn quân tiến về Hà Nội chính thức vào tiếp quản thủ đô.
Hà Nội hoàn toàn được giải phóng.
Ngày tháng lịch sử đó đã trở thành những ký ức không thể nào quên của những người chiến sĩ đã từng tham gia chiến đấu bảo vệ giải phóng thủ đô.
Được vinh dự là một trong những người chiến sĩ đầu tiên từ chiến khu trở về làm nhiệm vụ tiếp quản thủ đô vào tháng 10 năm 1954.
Những năm tháng hào hùng 65 năm trước vẫn vẹn nguyên trong ký ức của Đại tá Nguyễn Huy Du.
5 giờ sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954, vừa hết giới nghiêm, Hà Nội như bừng tỉnh sau những đêm dài gian khổ chiến đấu chống kẻ thù xâm lược.
Nhà nào cũng như thức dậy sớm hơn để tận hưởng niềm vui của ngày mới, ngày hòa bình.
Phố phường Hà Nội rực rỡ cờ hoa và khẩu hiệu.
Nhân dân Hà Nội quần áo chỉnh tề, từng đoàn người đổ ra các hẻ phố, các con đường được thông báo trước sẽ có bộ đội đi qua để chào đón từng đoàn quân tiến sâu vào nội thành qua các cửa ô. Chúng tôi được lệnh là về tiếp quản thủ đô. Thì có thể riêng tôi cũng như bạn bè đồng chí mừng lắm vì thế về gặp lại đồng bào thủ đô và gặp lại gia đình.
năm giờ sáng ngày mười tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn vừa hết giới nghiêm hà nội như bừng tỉnh sau những đêm dài gian khổ chiến đấu chống kẻ thù xâm lược
Thức đón nhận cuộc sống thanh bình trở lại sau 9 năm kháng chiến gian khổ. Trong mồm hát mầm nhỏm nhưng mà mắt thì cứ lệ trào, nó trào dâng thế này, nó cảm động quá và rất là sung sướng.
Sau khi hát xong rồi thấy rằng ôi giời ơi, thủ đô mình 9 năm trời bây giờ được nhìn thấy cái lá cờ Tổ quốc của mình rất đấy là phấn khởi và cảm động.
Năm năm đã đi qua, nhưng khí thế hào hùng của ngày giải phóng thủ đô đã trở thành dấu son trói lọi trong hành trình đấu tranh bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất đất nước.

Sẽ đọng lại mãi trong ký ức của mỗi người dân nơi đây, nhắc nhở những thế hệ công dân của thủ đô Hà Nội, ghi nhớ công ơn những người chiến sĩ đã chiến đấu vì sự toàn vẹn của thủ đô Hà Nội, thủ đô anh hùng, thủ đô hòa bình.